trên biển trong khu vực từ bình thuận cho đến cà mau có gió tây nam mạnh cấp năm có lúc cấp sáu sóng biển cao từ hai đến ba năm mét khiến biển động nhẹ

khu vực huyện đảo trường sa không mưa gió tây nam cấp bốn cấp năm nhiệt độ từ hai mươi bảy đến ba mươi ba độ

hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo